Cứ vào mùa khô, từ tháng 12 đến khoảng tháng 4 năm sau, những vườn cao su trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Luôn thu hút một lượng lớn người làm nghề nuôi ong lấy mật từ các địa phương khác đến.
Những thùng ong được các chủ trại di chuyển đến đây để hút mật, tạo ra thứ mật ong chất lượng có giá trị kinh tế cao.
Gần chục năm nay, năm nào gia đình ông Hà cũng đưa đàn ong của mình về vườn cao su trên địa bàn xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Để chuẩn bị cho một mùa lấy mật mới.
Với 200 thùng ong hiện có, trung bình mỗi tuần, đàn ong có thể mang lại cho gia đình ông thu nhập không dưới 30 triệu đồng.
Sau khi trừ các khoản chi phí.
Tuy cho thu nhập tương đối ổn định, nhưng nghề nuôi ong cũng có những rủi ro vất vả.
Đặc thù của cái nghề này là phải đi xa, xa gia đình, và cái vất vả là không có điện, rồi nước non nhiều khi là mình cũng phải kiếm, nó cũng vất vả. Rồi đặc thù của cái nghề này là nó có cái nó là nó chỉ đánh được 6 tháng thôi, còn 6 tháng phải nuôi nó.
Nghề nuôi ong này nó cũng khó khăn ngang ngửa với lại nghề nuôi tôm ở đây.
Thì cái này là nó giờ nuôi cũng rất khó, nó bệnh tật rất nhiều.
Nếu mà mình nuôi mà không chăm sóc kỹ là con ong nó bệnh ra lắm.
Bên cạnh việc mang lại thu nhập cao cho các chủ trại.
Nghề quay ong du mục cũng thu hút một lượng lớn lao động tại địa phương.
Cho công việc thu hoạch mật ong như thế này.
Theo các chủ trại ong, thời tiết năm nay không thật thuận lợi cho đàn ong phát triển.
Nguồn mật được đánh giá chỉ bằng 70% so với năm ngoái.
Đồng thời nắng hạn đang khiến ong dễ mắc bệnh.
Ngay cả việc tìm kiếm nguồn mật hoa cho ong cũng trở nên khó khăn.